Nhằm thúc đẩy tái chế rác thải ở thủ đô Jakarta, Indonesia.
Thì mới đây một công ty của nước này đã cho ra mắt ứng dụng mang tên tái chế điện tử.
Ứng dụng cung cấp dịch vụ thu gom rác tận cửa và cho phép người dân trao đổi rác tái chế để lấy tiền mặt.
Để giao dịch, người dùng chụp, gửi ảnh và thông tin địa chỉ gom rác qua ứng dụng.
Người dùng có thể biết chính xác số tiền được nhận khi cung cấp chủng loại và trọng lượng rác.
Mức giá thu mua vào khoảng từ 4.000 đến 6.000 rupee một kg, tương đương 6.800 đồng đến 10.200 đồng.
Rác thải sau đó được chuyển tới nhà máy để tái chế.
Tuy vậy, hiện công ty mới chỉ chấp nhận các loại rác thải gồm chai nhựa, nắp chai nhựa và cốc nhựa.